Quá trình phát triển trở lại của vùng thấp nóng phía Tây cũng khiến cho các tỉnh miền Trung trong ngày hôm nay có nắng nhiều hơn và nhiệt độ tăng nhanh hơn.
Lúc này thì ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, nhiệt độ chỉ khoảng từ 26 đến 28 độ.
Tuy nhiên, trưa chiều nay nhiệt độ sẽ tăng lên ngưỡng 34 ba 36 độ, thời tiết chuyển sang nóng bức trở lại.
Phần còn lại của miền Trung, khu vực từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận, trong ngày hôm nay cũng có nắng nhưng không nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay phổ biến trong khoảng từ 33.
Đến 35 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay tiếp tục chịu sự chi phối của đới gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Vì thế mà trên cả hai khu vực tiếp tục có mưa rào và rông ở diện dài rác về chiều tối và đêm.
Cục bộ có điểm mưa khá kèm theo với rông lốc và gió giật mạnh.
Còn ban ngày trên cả hai khu vực có nắng với nhiệt độ trưa chiều phổ biến trong khoảng từ 29 đến 32 độ ở Tây Nguyên.
Và 32 ba mươi bốn độ ở các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Đối với tình hình thời tiết trên biển, trong ngày hôm nay các vùng biển phía Nam.
Bao gồm khu vực phía nam của Biển Đông, trong đó có huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và rông rải rác về chiều tối.
Trong cơn rông có thể kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm nên bà con ngư dân cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại